Chiều nay ngày 9 tháng 12 tại Hà Nội, Bộ Quốc phòng Việt Nam đã tổ chức trực tuyến chương trình Khách mời nước Chủ tịch ASEAN.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Việt Nam chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị tại các điểm cầu có Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN, lãnh đạo quốc phòng các nước Anh, Đức, Canada.
Phó Chủ tình Ủy ban châu Âu, đại diện cấp cao về chính sách an ninh và đối ngoại, Phó Tổng Thư ký Liên Hợp Quốc.
Phát biểu tại hội nghị, Đại tướng Ngô Xuân Lịch nêu rõ đây là cơ hội tốt để cùng nhau trao đổi, giúp các khách mời hiểu hơn về ASEAN.
Và các cơ chế hợp tác quốc phòng của ASEAN, để ASEAN hiểu hơn về sự quan tâm của khách mời là cơ sở để thúc đẩy hợp tác trong thời gian tới.
Qua 14 lần tổ chức ADMM, quan hệ hợp tác quốc phòng trong ASEAN từng bước được thúc đẩy mạnh mẽ.
Ở cấp độ chiến lược, các nước cam kết không được dùng vũ lực trong giải quyết các tranh chấp.
Thúc đẩy thiết lập đường dây liên lạc trực tiếp giữa các bộ trưởng để kịp thời xử lý các vấn đề nổi lên.
Khuyến khích thiết lập các cơ chế phối hợp giữa lực lượng quân đội các nước trong ứng phó với các thách thức chung.
Nhất là thách thức an ninh phi truyền thống, đồng thời tăng cường hợp tác thực chất trong những lĩnh vực khác mà ASEAN cùng quan tâm.